Chiều ngày 16 tháng 1 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật Thủ tướng Shinzo Abe đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư hoan nghênh kết quả hội đàm giữa Thủ tướng Shinzo Abe với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam là coi trọng phát triển.
Và không ngừng làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng của Nhật Bản, vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư nhấn mạnh lãnh đạo và nhân dân Việt Nam coi trọng chuyến thăm Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản trong thời gian tới.
Khẳng định các chuyến thăm của lãnh đạo Nhật Bản đến Việt Nam sẽ là những mốc son mới, làm sâu đậm hơn quan hệ giữa hai nước và tình cảm hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Nhật Bản.